Gia có chia sẻ ở trên thì bệnh đường hô hấp có hai loại là bệnh đường hô hấp trên và bệnh đường hô hấp dưới.
Nhắc đến các bệnh về đường hô hấp dưới thì không thể thiếu được căn bệnh hen phế quản.
Xin bác sĩ chia sẻ cách nhận biết cơn hen ra sao, nguyên nhân gây ra căn bệnh này.
Và phương pháp điều trị bệnh hiện nay thì như thế nào ạ?
Xin được đặt câu hỏi cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Thu Phương ạ.
Hen phế quản thì đây là một cái bệnh mà nó tình trạng co thắt phế quản.
Và khi co thắt phế quản như vậy thì bệnh nhân sẽ có biểu hiện là khó thở.
Thông thường thì bệnh có yếu tố về mặt cơ địa, tức là chính bản thân bệnh nhân.
Có những cái yếu tố mà nó dẫn đến cái tình trạng mà nó co thắt phế quản.
Bệnh thì hay gặp ở trên người mà có tiền sử dị ứng, có tiền sử viêm mũi xoang dị ứng.
Rồi có cái tiền sử có bệnh thì có yếu tố về mặt gia đình.
Tức là trong nhà mà có người bị hen.
Thì các thành viên trong nhà thì sẽ có tỷ lệ mắc hen cao.
Về biểu hiện của cái bệnh lý hen phế quản.
Thì bệnh nhân có cái tiền sử và có những cái đợt mà ho rồi khò khè và khó thở.
Và đặc biệt là cái triệu chứng ho khò khè khó thở.
Thì rất dễ nhận biết khi mà bệnh nhân có những cái, một là những cái thay đổi về yếu tố về vật lý.
Ví dụ chẳng hạn như là rất nhiều bệnh nhân của bác sĩ Phương.
Là khi mà gió mùa đông bắc về mà em có thể nguy cơ là bị hen.
Thì đấy là cái thời điểm mà bệnh nhân có yếu tố thay đổi về vật lý.
Rồi những cái bệnh nhân mà có gặp những yếu tố dị nguyên gây nên cái cơn hen.
Cho nên là cái việc mà bệnh nhân mà phòng tránh cái cơn hen là rất rất quan trọng.
Và những cái đặc điểm của cái cơn hen phế quản ấy thì nó rất là điển hình.
Ví dụ như là bệnh nhân khi mà bắt đầu xuất hiện cơn hen.
Là bệnh nhân có thể nhận biết là tôi xuất hiện, chuẩn bị xuất hiện cơn khó thở.
Bằng những triệu chứng như là hắt hơi hoặc là ngứa mũi.
Thì bệnh nhân cũng có thể nhận biết là mình chuẩn bị cơn hen.
Và khi xuất hiện mà cái cơn hen thì bệnh nhân bắt đầu có tiếng thở rít, khò khè.
Và đặc biệt là bệnh nhân khó thở khi thở ra.
Rồi một cái cơn hen điển hình mà nó gọi là không đặc biệt nghiêm trọng.
Thì trước khi mà bệnh nhân xuất hiện kết thúc cơn hen.
Thì bệnh nhân có thể là có một cái đợt ho, ho khạc đờm ra ngoài.
Thì đấy là một cái cơn hen điển hình.
Tuy nhiên là có rất nhiều những cái trường hợp.
Mà nó không điển hình như vậy.
Bệnh nhân có thể là chỉ biểu hiện là rất nhẹ thôi.
Ví dụ như là tiếng thở rít.
Hoặc là chỉ biểu hiện độc nhất đấy là ho.
Cho nên là với những cái bệnh nhân mà có cái tiền sử về cơ địa dị ứng.
Tiền sử viêm mũi xoang, tiền sử gia đình có hen.
Thì có những cái triệu chứng cơ năng của đường hô hấp.
Thì cũng nên đến các cơ sở y tế.
Để các bác sĩ chẩn đoán và điều trị sớm.
Thế còn về nguyên nhân của hen phế quản.
Thì đây là cũng là một trong những cái vấn đề rất là nan giải.
Vì điều trị hen phế quản.
Có những cái bệnh mà nó rõ rệt về nguyên nhân.
Thì người ta có thể điều trị khỏi hẳn được.
Thế còn đối với hen phế quản thì đấy là.
Liên quan đến yếu tố dị ứng, liên quan đến yếu tố cơ địa.
Cho nên là cái việc mà phòng tránh những cái yếu tố nguy cơ.
Để mình kiểm soát cái bệnh lý hen là rất rất quan trọng.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Thu Phương.